Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Thời tiết cả nước khá thuận lợi cho các hoạt động vui chơi của người dân.
Trên cả nước, ban ngày trời chủ đạo nắng, có mưa rông vào chiều tối.
Từ ngày 29 tháng 4, khu vực thủ đô Hà Nội và Đông Bắc Bộ trời tạnh ráo, nắng nhẹ.
Riêng các tỉnh vùng núi có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối và đêm 2 ngày, ngày 29 và ngày 30 tháng 4.
2 ngày cuối tuần, nền nhiệt cao nhất tại miền Bắc ở mức 28 ba mươi một độ C, Hà Nội cao nhất từ 27 đến 29 độ C.
Từ thứ hai ngày 30 tháng 4, nhiệt độ tăng dần, Hà Nội lên mức 30 ba mươi hai độ.
Về đêm, toàn miền Bắc trời mát nhẹ từ 22 đến 24 độ, riêng một số nơi vùng núi cao xe lạnh dưới 20 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng có xu hướng tăng nhiệt trong 4 ngày tới, trời ít mưa.
Từ mai đến cuối tuần, Thanh Hóa mát mẻ với nhiệt độ từ 26 đến 27 độ.
Tuy nhiên từ thứ hai tăng lên 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên nắng nhẹ trong dịp nghỉ lễ, chiều tối và đêm 2 ngày đầu tuần có mưa vài nơi.
nhưng diện hẹp, trong cơn rông cần đề phòng gió giật.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 33 độ C, đêm se lạnh từ 20 đến 22 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Nam Bộ nắng đều trong 4 ngày nghỉ lễ.
Chiều tối và đêm ngày 30 tháng 4, mưa rào xuất hiện cục bộ một số nơi nhưng lượng không đáng kể.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông dao động từ 33 đến 34 độ. Các.
Tỉnh miền Tây Nam Bộ dịu mát hơn từ 1 đến 2 độ C.